Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành thông tư số 26 năm 2000.
Sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế đánh giá xếp loại học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Thông tư số 26 thể hiện quan điểm đổi mới về hoạt động kiểm tra đánh giá.
Theo định hướng phát triển phẩm chất và năng lực của học sinh.
Điểm mới đáng chú ý của thông tư là tất cả các môn học đều có đánh giá bằng nhận xét.
Thay vì chỉ ở một số môn học như trước đây.
Việc đánh giá bằng nhận xét nhằm hiện thực mục tiêu, định hướng đánh giá phẩm chất năng lực người học.
Cùng với việc giảm đầu điểm, một trong những điểm mới đáng chú ý của thông tư 26.
Là tăng cường khen thưởng toàn diện hoặc theo lĩnh vực nhằm khích lệ động viên học sinh trong học tập và rèn luyện.
Ngoài danh hiệu học sinh giỏi, học sinh tiên tiến như hiện hành.
Còn có thêm danh hiệu học sinh đạt thành tích nổi bật hoặc có tiến bộ vượt bậc trong học tập và rèn luyện.
Thông tư có hiệu lực thi hành từ ngày 11 tháng 10 năm 2020.